Tỉnh Hà Nam nằm trong quy hoạch xây dựng vùng thủ đô, là cửa ngõ phía Nam Hà Nội.
Vị trí trung tâm kết nối các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Trong nhiệm kỳ vừa qua, kinh tế xã hội của tỉnh đạt được nhiều kết quả nổi bật.
Kết cấu hạ tầng, nhất là hạ tầng giao thông ngày càng đồng bộ.
Cùng với môi trường đầu tư có nhiều thuận lợi, mang lại hiệu quả thu hút đầu tư là cơ sở quan trọng.
Thúc đẩy kinh tế phát triển bền vững.
Tỉnh ủy Hà Nam đã ban hành nghị quyết 04 về đẩy mạnh phát triển công nghiệp hỗ trợ.
Chế biến chế tạo, tạo nền tảng phát triển công nghiệp với tốc độ cao và bền vững.
Triển khai thực hiện bằng cách rà soát các thủ tục hành chính ở tất cả các đầu mối.
Đưa 100% các thủ tục liên quan trực tiếp đến người dân, doanh nghiệp thực hiện tại trung tâm hành chính công.
Môi trường đầu tư của Hà Nam rất tốt, cơ sở hạ tầng đầy đủ các tiêu chuẩn.
Công nhân ở Hà Nam dễ tuyển.
Và họ có chuyên môn tốt, tay nghề vững vàng và làm việc rất chăm chỉ.
5 năm qua, Hà Nam có tốc độ tăng trưởng kinh tế bình quân đạt 10,1% một năm.
Cao thứ hai trong vùng đồng bằng sông Hồng và đứng thứ tư toàn quốc.
Quy mô kinh tế năm 2020 ước đạt hơn 36.770 tỷ đồng, gấp 1,7 lần so với năm 2019.
Trong nhiệm kỳ tới thì Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh sẽ tiếp tục.

Phát huy những kết quả đã đạt được, tập trung thực hiện 3 khâu đột phá.
Một là tiếp tục xây dựng và hoàn thiện kết cấu hạ tầng đồng bộ.
Phát huy lợi thế liên kết vùng, tạo động lực thúc đẩy phát triển kinh tế.
Mà trọng tâm là phát triển công nghiệp, thương mại, dịch vụ và du lịch.
Hai là đẩy mạnh cải cách hành chính.
Và trọng tâm là hiện đại hóa nền hành chính.
Siết chặt kỷ cương, kỷ luật hành chính.
Nâng cao chất lượng của đội ngũ cán bộ công chức, viên chức và người đứng đầu cơ quan đơn vị.
Phát huy những kết quả đã đạt được, Hà Nam tiếp tục tập trung thực hiện hiệu quả.
Chương trình nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, bảo đảm môi trường.
Và thực hiện tốt an sinh xã hội, phấn đấu thực hiện thắng lợi mục tiêu, nhiệm vụ.
Nhiệm kỳ 2020-2025, xây dựng tỉnh Hà Nam phát triển nhanh, bền vững.
Phấn đấu đạt mức phát triển khá của vùng đồng bằng Bắc Bộ.